Kênh rạch của thành phố. Nguyên nhân, một số bến thủy không được gia hạn giấy phép do không đủ điều kiện về kết nối giao thông đường bộ, không đảm bảo an toàn giao thông. Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến nay, đã có 41 biên bản vi phạm tại các bến thủy với số tiền xử phạt là 365 triệu đồng. Hiện, quận 12 có 13 bến thủy chưa được cấp phép, huyện Bình Chánh cũng có 10 bến thủy vướng quy định về điều kiện hoạt động, khiến các bến này phải ngưng hoạt động cho đến khi có quy định mới. Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng gian, hàng giả vẫn diễn biến khá phức tạp. Trong 6 tháng đầu năm 2019, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra phát hiện 13.600 trường hợp, xử phạt hơn 2.350 vụ vi phạm trong lĩnh vực này. Trong những tháng đầu năm 2019, hoạt động vận chuyển buôn bán hàng giả, hàng cấm, hàng nhập lậu kém chất lượng.
Vi phạm sở hữu trí tuệ và gian lận thương mại diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống nhân dân.
Trong đó đáng chú ý là tình trạng vận chuyển kinh doanh thuốc lá ngoại nhập lậu.
Hành vi vi phạm trong sản xuất kinh doanh hàng hóa giả mạo xuất xứ, vận chuyển gia súc gia cầm.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi liều lĩnh để đối phó cơ quan chức năng, đưa hàng hóa vào tp hcm tiêu thụ.